Tham vấn vấn đề này, một số chuyên gia cho rằng tuy nguồn vốn trong hệ thống ngân hàng đang dồi dào.
Đồng thời dự kiến sẽ có nguồn vốn bổ sung khi cục máu đông nợ xấu đang khơi thông.
Song tổng nguồn vốn huy động chưa chắc đã đủ đáp ứng cầu tín dụng.
Theo gợi ý của một số chuyên gia, để gỡ khó cho các ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước có thể mở rộng cung tiền qua kênh tái cấp vốn với kỳ hạn đủ dài.
Đồng thời tạm nới lỏng các tỷ giá an toàn để các ngân hàng thương mại mạnh dạn đẩy mạnh tín dụng trung dài hạn.
Mặt khác, Ngân hàng Nhà nước chủ động xây dựng các kịch bản tăng trưởng tín dụng từ nay đến cuối năm với mốc 22.
Theo hướng vừa đảm bảo tăng trưởng nhưng vẫn hạn chế tối đa tác động mạnh đến lạm phát và tỷ giá.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin kết thúc tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.